Tuyển sinh văn bằng hai chui.
Bằng cấp rõ ràng là bằng thật nhưng chất lượng là giả.
Tại sao việc cấp bằng trái phép tại Đại học Đông Đô lại có thể xảy ra?
Vai trò của các cấp quản lý ở đâu?
Tuyển sinh văn bằng 2 và cấp văn bằng 2 từ năm 2016 đến nay. Thế nhưng, đây lại là những ngành tuyển.
Không được sự cho phép của Bộ Giáo dục và Đào tạo. Mức học phí cho văn bằng 2 tiếng Anh do hiệu trưởng trường Đại học Đông Đô ký năm học 2018-2019 có giá từ 29 đến 35 triệu đồng. Một con số không hề nhỏ, thế nhưng người ta vẫn bỏ tiền ra để học và cơ quan quản lý thì không hề hay biết.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Đồng thời đã ra quyết định khởi tố 4 bị can về tội giả mạo trong công tác.
Xảy ra ở trường Đại học Đông Đô.
Trong đó có hiệu trưởng Dương Văn Hòa.
Hiện tại Luật Giáo dục Đào tạo năm 2012 quy định.
Bộ Giáo dục và Đào tạo không quản lý phôi văn bằng đại học.
Mà giao trách nhiệm cho các cơ sở giáo dục đại học.
Đây liệu có phải là kẽ hở?
Tại sao lại có nhiều người có nhu cầu mua bằng như thế?
Tâm lý trọng băng cấp.
Thậm chí yêu cầu về bằng cấp chứng chỉ quá nhiều của các đơn vị tuyển dụng.
Khiến người ta muốn có tấm bằng mà không cần phải học này không?
Những tấm bằng như vậy thì làm được gì?
Đã 4 năm rồi mình không có sử dụng cái bằng tốt nghiệp đấy.
Nó cũng khá là quan trọng để trong việc mình đi xin việc làm.
hoặc là thăng tiến trong công việc.
Bằng cấp thì nó kiểu như là.
Nó là cái profile của mình.
Chứng chỉ mình đã là tốt nghiệp.
Đã ra trường đại học để chứng tỏ mình ở trong xã hội.
Thưa quý vị, việc có một tấm bằng đại học thứ hai rất dễ dàng của trường Đại học Đông Đô.
Không chỉ gây choáng với người dân.
Mà còn đặt ra câu hỏi về quy trình cấp bằng, trách nhiệm của cơ quan quản lý.
Những tấm bằng trái phép như vậy tại sao lại được ưa chuộng?
Và để trả lời câu hỏi này,
Mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ với biên tập viên Hoàng Trang và khách mời của chương trình.
Vâng, xin mời chị Hoàng Trang.
Vâng, xin được cảm ơn trường quay S2.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn ông Phạm Tất Thắng.
Phó chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục, Thanh niên Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân.
Vâng thưa ông, qua sự việc những sai phạm trong công tác cấp văn bằng 2 tại Đại học Đông Đô.
Thì có thể thấy rằng có những kẽ hở trong công tác quản lý tuyển sinh.
Khi mà chúng ta thực hiện luật giáo dục đại học.
Và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Các trường đại học, các cơ sở giáo dục đại học được giao quyền tự chủ.
Và việc mở ngành, thậm chí là cấp văn bằng là được giao cho các trường.
Thế thì các trường khi mà được giao cái trách nhiệm này.
Thì sẽ chủ động trong việc tuyển sinh, đào tạo và cấp văn bằng.
Tuy nhiên thì nó vẫn có cái trách nhiệm của cơ quan quản lý.
Đó là phải nếu mà khi mà đã giao cái tự chủ.
Cao cho các trường, các cơ sở giáo dục ấy.
Thì cái công tác hậu kiểm phải được đẩy mạnh hơn.
Có thể thấy rằng là việc tuyển sinh văn bằng hai.
Đối với một trường đại học không phải là câu chuyện ngày một ngày hai.
Mà nó sẽ diễn ra vài năm.
Vậy thì ở đây có nảy sinh cái kẽ hở trong công tác là thanh tra quản lý.
Và cấp văn bằng hai hay không?
Vụ việc ở trường Đông Đô.
Là nó diễn ra trong một cái thời gian cũng khá dài rồi.
Thế nhưng đúng là cũng có cái.
Và.
Trong quá trình đó.
Thì về nguyên tắc.
Thì cơ quan quản lý phải tổ chức hậu kiểm.
Thế nhưng thực tế thì như chúng ta đã trao đổi.
Thì rõ ràng cái công tác hậu kiểm.
Công tác kiểm tra, giám sát thường xuyên.
Là một việc khó thực hiện một cách thường xuyên.
Qua cái sự việc tại trường Đại học Đông Đô.
Thì có thể thấy là đây là dấu hiệu.
Của sự dễ dãi trong công tác quản lý.
Cũng như là thành lập các trường đại học mới.
Nhất là trong bối cảnh hiện nay.
Đang có rất nhiều trường đại học.

Ý kiến của ông như thế nào?
Cái nhận định này cũng có cơ sở.
Nhất định, bởi vì đã có một thời gian ấy.
Thì đúng là chúng ta khá dễ dãi.
Trong việc thành lập các trường đại học.
Cho nên là hiện nay 64 tỉnh của chúng ta.
Thì 63 đã có cái trường đại học riêng của mình.
Các bộ ngành đều có trường.
Rồi các trường thuộc các cơ quan.
Trung ương khác nữa.
Phát triển về số lượng các trường đại học ấy.
Không chỉ là căn cứ vào số lượng.
Mà chúng ta phải căn cứ vào.
Cái nhu cầu thực tế.
Cái khả năng hấp thụ của nền kinh tế.
Đã đến lúc chúng ta cũng phải quy hoạch lại.
Cái mạng lưới các cơ sở giáo dục đại học của chúng ta.
Xin được cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thưa quý vị và các bạn.
Tự chủ trong giáo dục là một xu hướng hiện đại.
Tuy nhiên, thật đáng tiếc khi Đại học Đông Đô.
Lại lợi dụng vào cơ chế và kẽ hở.
Để thực hiện hành vi gian dối.
Sai phạm thì phải chịu trách nhiệm.
Tuy nhiên, đây cần được coi là bài học.
Để chúng ta nhìn thấu đáo hơn.
Quy trình quản lý cũng như trách nhiệm.
Của các cơ quan quản lý.
Đối với các sự vụ tiêu cực như thế này.
Đến đây thì phần trình bày của tôi cũng đã kết thúc.